Tại Hải Phòng, tàu Hải quân Hoàng gia Anh cùng thủy thủ đoàn cập cảng Tân Vũ bắt đầu chuyến thăm xã giao thành phố Hải Phòng trong 7 ngày, từ ngày 19 đến ngày 25 tháng 2.
Dự lễ đón có Đại sứ Vương quốc Anh tại Việt Nam, lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng.
Chuyến thăm này là một trong những hoạt động cụ thể kỷ niệm 10 năm Việt Nam và Vương quốc Anh ký kết quan hệ đối tác chiến lược.
Trong đó an ninh quốc phòng là lĩnh vực hợp tác quan trọng, đồng thời đẩy mạnh hợp tác trong trao đổi chuyên môn về thủy đặc.
Cũng như tăng cường mối liên kết giữa lực lượng hải quân của hai quốc gia.